Ma túy tại cơ sở. Đại tá Nguyễn Đình Nam, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
đã có bài tham luận nêu bật phẩm chất của người đứng đầu trong công tác đấu tranh với tội phạm ma túy. Cái người đứng đầu của cái ngành cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy trước hết phải là những người có bản lĩnh vững vàng, có thể là miễn nhiễm với lại các cái tấn công mua chuộc của kẻ địch. Cái người đứng đầu là phải nêu gương nhưng mà phải là cái người có.
Tại hội thảo, các đại biểu đã đi sâu đánh giá những vấn đề về cơ sở lý luận, khoa học.
Trong việc xác định vai trò, trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác phòng chống tội phạm ở cơ sở.
Quan điểm chỉ đạo của Đảng, Nhà nước về trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác phòng chống tội phạm.
Làm rõ thực trạng việc thực hiện vai trò trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác phòng chống tội phạm tại cơ sở thời gian vừa qua. Bản tin tiếp tục với các tin.

Một tin vui đối với người tiêu dùng, vào 15 giờ chiều ngày hôm nay, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã quyết định giảm đồng loạt giá xăng dầu.
Đợt giảm như sau: giá xăng E5 RON 92 giảm 329 đồng một lít, xăng RON 95 3 giảm 334 đồng một lít, dầu diesel 0.05S giảm 234 đồng một lít, dầu hỏa giảm 386 đồng một lít.
Riêng dầu mazut 180 CST 3.5 S được giữ nguyên giá bán.
Với quyết định này, giá bán xăng E5 RON 92 không cao hơn 19.611 đồng một lít, xăng RON 95 3 không cao hơn 21.170 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05 S không cao hơn là 17.460 đồng một lít, dầu hỏa không cao hơn 16.054 đồng một lít.
Và dầu mazut 180 cst 3.
5S không cao hơn 14.437 đồng một kg. Giá xăng dầu mới áp dụng từ lúc 15 giờ ngày hôm nay, ngày 22 tháng 6.
Chuyển sang một thông tin khác, thưa quý vị, kho gỗ của công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Tuấn nằm trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Lý Trạch, huyện Bố Trạch của tỉnh Quảng Bình.
Đã bất ngờ phát hỏa rồi bốc cháy dữ dội. Ngọn lửa được phát hiện bùng phát vào lúc 5 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Bình đã điều động 6 chiếc xe cứu hỏa và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để chữa cháy.
Đến 12 giờ 30 phút trưa nay, ngọn lửa mới được dập tắt hoàn toàn. Vụ cháy gây thiệt hại hàng chục tỷ đồng. Hiện cơ quan công an đang phong tỏa hiện trường điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, vào chiều ngày hôm nay, tại xã Ba Nam, huyện Ba Tơ của tỉnh Quảng Ngãi thì đã xảy ra một vụ lốc xoáy kinh hoàng làm hàng chục ngôi.
Nhà dân, trụ sở cơ quan tốc mái, gây thiệt hại tài sản khá nặng nề.
Tại thôn Xà Râu, làng Rút 1, làng Rút 2 xuất hiện cơn lốc xoáy càn quét thổi tung hàng chục mái nhà của người dân.
Trạm y tế xã Ba Nam bị lốc xoáy cuốn bay toàn bộ mái cách xa 100 mét, nhiều tài sản thiết bị trong trạm y tế đã bị hư hỏng.
Ngoài ra, bưu điện văn hóa xã cũng bị lốc xoáy cuốn tốc mái.
Cơn lốc xoáy kinh hoàng còn gây gãy đổ.
Cây dọc đường của xã. Được biết thì xã Ba Nam là xã vùng sâu vùng xa, cách trung tâm huyện miền núi Ba Tơ khoảng 30 km.
Hiện thiệt hại do lốc xoáy chưa được thống kê hết và chính quyền địa phương huy động nhân dân tập trung khắc phục thiệt hại.
Thưa quý vị, vào mùa hè thì những cơn giông sét xảy ra thì đang ẩn chứa rất nhiều tai họa, đe dọa đến tính mạng của người dân.
Và tại tỉnh Bạc Liêu thôi thì chỉ trong thời gian ngắn, trên địa bàn đã liên tiếp xảy ra các vụ chết người do bị sét đánh trúng.
Và điều đáng nói, chính sự thiếu hiểu biết, chủ quan, lơ là của người dân trong việc đề phòng sét đánh đã dẫn đến những hậu quả hết sức thương tâm.
Phản ánh của nhóm phóng viên ANTV tại tỉnh Bạc Liêu.
Gia đình anh Huỳnh Văn Trọn, ngụ ấp 33, xã Minh Diệu, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa có người thân bị tử vong do bị sét đánh trúng.
Sự việc xảy ra vào khoảng cuối tháng 5 năm hai nghìn.
Trong lúc anh Chọn cùng cha của mình và một số người dân địa phương đang cải tạo đất ngoài ruộng.
Thì nghe một tiếng nổ lớn, sau đó phát hiện cha của anh Trọn nằm bất động, quần áo bị cháy, một phần thân người bị bỏng.
Mặc dù được người nhà nhanh chóng đưa vào bệnh viện cấp cứu, nhưng nạn nhân đã tử vong sau đó.
Thì lúc sáng sớm là trời cũng mát rồi, tới trưa nắng cũng dữ lắm.
Bán gắt rồi chạy mới nghỉ mệt.
Rồi khoảng 1 giờ rồi mới ra chạy nữa, rồi chút xíu là trời chuyển mưa là bị tai nạn luôn đó.
Là ông sẹt lên đó.
Trước đó không lâu.
Cũng tại xã Minh Diệu, huyện Hòa Bình, đã xảy ra một vụ chết người do bị sét đánh trúng.
Theo ông Nguyễn Văn Nu, người dân ấp Trà Co, xã Minh Diệu, vào chiều 8 tháng 5, trên địa bàn có mưa kèm theo nhiều tiếng sấm sét.
Sau một tiếng sét lớn, có hai thanh niên chạy lại và báo với ông, phát hiện có một người bị sét đánh trúng.
Ông cùng nhiều người thân trong gia đình đã nhanh chóng chạy lại cứu giúp, nhưng nạn nhân cũng đã tử vong tại chỗ.
Thì coi như là hai đứa cháu nó báo thì tôi nhảy ra thì hai chồng tôi chạy đẳng.
Rồi đặng thì nói chung cháu nó thấy nó là coi như là tới đẳng thì nó gục rồi.
Nó gục rồi thì coi như là tụi tôi đó là mới là coi như là coi coi ông trời ông đánh.
Cái cách đánh của thằng này về cái chỗ nào mà nó chết.
Thì coi như cái vai bên đây là coi như te tua áo chân.
Áo mưa áo gì là coi như là tiêu chân mà.
Đây chỉ là hai trong số nhiều vụ chết người do bị sét đánh trúng.
Địa bàn tỉnh Bạc Liêu từ đầu mùa mưa 2018 đến nay, theo đánh giá của các cơ quan chức năng.
Sấm sét thường xuất hiện vào đầu mùa mưa, khoảng tháng 5 dương lịch.
Người bị sét đánh trúng thường tử vong tại chỗ.
Những người sống sót sau khi sét đánh thường bị tổn thương thần kinh nghiêm trọng.
Mất trí nhớ, mất tập trung và thay đổi tính cách.
Tuy nhiên, trên thực tế, còn rất nhiều người dân chủ quan, lơ là và không biết cách phòng tránh sét đánh. Khi có trời chuyển mưa thì bà con nên nhanh chóng trở.
Nhà. Nếu mà mình đi nhiều người thì mình cứ phân tán ra chứ đừng có đi mà gom cụm lại, tránh cái thiệt hại lớn.
Một vấn đề nữa là khi trời đang mưa mà chúng ta vào nhà không kịp.
Thì cái biện pháp mà cơ bản tốt nhất á, là bà con nên ngồi xuống hoặc là hạ thấp cơ thể xuống mặt.
Sát mặt đất càng sát càng tốt.
Lưu ý là không có nên mang những cái dụng cụ mà kim loại.
Chẳng hạn như là cuốc, xẻng, không có bơi lội dưới nước.
Hoặc là nhảy xuống kênh rạch để phòng tránh sét, bởi vì nước là cái chất dẫn điện rất là tốt.
Để hạn chế tình trạng sét đánh trong mùa mưa.
Trong lúc này, mỗi người dân cần phải nâng cao ý thức tự bảo vệ mình khi có giông sét xảy ra.
Để tránh những thiệt hại đáng tiếc về người và tài sản.